Tại Đà Nẵng, cơ bản đã chi hỗ trợ cho trên 96.000 đối tượng là người có công.
Bảo trợ xã hội, hộ nghèo và cận nghèo.
Riêng với 13.000 đối tượng lao động tự do, thành phố đang tiến hành rà soát và thẩm định.
Tuy nhiên, tại các địa phương, quá trình triển khai thực hiện vẫn đang gặp nhiều khó khăn.
Từ ngày 18 tháng 5, Ủy ban nhân dân phường Thuận Phước, quận Hải Châu bắt đầu nhận hồ sơ.
Lập danh sách đối tượng người lao động.
Ngay trong ngày đầu tiên, phường đã tiếp nhận trên 1.700 bộ hồ sơ.
Trong đó có khoảng 1.300 hồ sơ thuộc đối tượng lao động tự do, không có giao kết hợp đồng lao động.
Theo lãnh đạo Ủy ban nhân dân phường Thuận Phước, quá trình thực hiện tại địa phương lại nảy sinh những vấn đề mới.
Mức thu nhập cho các đối tượng, nhất là đối tượng lao động tự do.
Hiện nay thì cái đó là tùy thuộc vào cái sự trung thực của các cái đối tượng mà họ tự kê khai.
Cho nên là cái tổ thẩm định của phường cũng rất là vất vả trong việc xác nhận cái mức thu nhập.
Để bảo đảm tính xác thực công khai trong công tác lập danh sách.
Ủy ban nhân dân phường xã đã tăng cường cán bộ xuống phối hợp chặt chẽ với đại diện tổ dân phố, thôn.
Để tiến hành thẩm định nhằm sớm phát hiện và xử lý những trường hợp có dấu hiệu trục lợi chính sách.
Mỗi người dân như rất là phải kê khai đúng cái đối tượng của mình.
Và phải tự chịu trách nhiệm với cái việc kê khai đó, nếu kê khai sai có vấn đề trục lợi thì sẽ bị xử lý rồi.
Theo phản ánh của bộ phận trực tiếp làm công tác nhận và xác minh hồ sơ, thì với đối tượng xác minh đa dạng.
Nhất là tại khu vực địa bàn.
Đông dân cư, nhân lực có hạn nên việc hoàn tất khối lượng công việc lớn.
Đang là áp lực không nhỏ đối với cán bộ cơ sở.